Thực hiện chỉ thị Thủ tướng về việc yêu cầu quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Để bảo đảm cung ứng các mặt hàng nhu yếu phẩm cho người dân trong điều kiện dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Công Thương đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố mở các điểm bán hàng mới, tạm thời, dã chiến, cung ứng đủ hàng hóa trong mọi tình huống.
Sở Công Thương các tỉnh, thành phố theo dõi sát diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Đôn đốc hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phân phối hàng nhu yếu phẩm được phép tiếp tục hoạt động.
Tổ chức các điểm bán hàng lưu động để phục vụ người dân trong các khu vực bị cách ly nếu có.
Phối hợp hỗ trợ các doanh nghiệp phân phối tổ chức các điểm bán hàng mới, các điểm bán hàng tạm thời, lưu động dã chiến.
Để bảo đảm cung ứng thường xuyên liên tục nhu yếu phẩm cho người dân trong trường hợp các điểm bán hàng thuộc hệ thống.
Của các doanh nghiệp phân phối hàng nhu yếu phẩm trên địa bàn bị đóng cửa vì các lý do dịch bệnh hoặc thực hiện phương án giảm mật độ người dân đến mua sắm.